Tại đình An Thành, xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã diễn ra tiết mục hát bội truyền thống dân tộc.
Phục vụ cho đoàn du khách quốc tế đến từ nước Mỹ.
Đây được xem là sản phẩm du lịch đặc trưng của tỉnh Vĩnh Long.
Được đưa vào phục vụ du khách quốc tế từ năm 2016 đến nay.
Tại buổi biểu diễn, đoàn tuồng cổ Đồng Thinh do nghệ nhân ưu tú Vũ Linh Tâm phục vụ du khách quốc tế.
Hai tiết mục Dâng Hoa và trích đoạn Câu thơ Yên Ngựa là vở tuồng cổ thuộc hàng kinh điển.
Kể lại một trong những giai đoạn lịch sử hào hùng nhất của dân tộc thời nhà Lý.
Với cuộc chiến chống quân Tống vang danh ở sông Như Nguyệt, tức sông Cầu.
Trong buổi biểu diễn, nhiều du khách được các diễn viên hướng dẫn các điệu múa phi ngựa, múa đao.
Ngoài ra, du khách cũng được chụp hình lưu niệm chung với các nghệ sĩ hát bội và người dân xung quanh.
Đoàn nghệ thuật này đã có buổi biểu diễn thật là tuyệt vời, trang phục rất là đẹp.
Và đã giới thiệu văn hóa của địa phương cho khách du lịch.
Tôi hy vọng nghệ thuật này sẽ phát triển cho ngành du lịch địa phương. Cảm ơn rất rất nhiều. Và hân hạnh là anh em nghệ sĩ chúng tôi được tiếp xúc và phục vụ đoàn du lịch của sinh viên của Hoa Kỳ đến Việt Nam. Anh em hết sức là ân cần và vui vẻ và nhiều ảnh.
Anh em về Việt Nam và chúng tôi sẵn sàng phục vụ cho tất cả các đoàn. Năm 2007, đoàn hát bội Đồng Thinh tỉnh Vĩnh Long.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cử.
Đi biểu diễn tại lễ hội đời sống dân gian Smithsonian ở Hoa Kỳ.
Việc đưa hát bội vào phục vụ du khách quốc tế nhằm quảng bá giới thiệu đến các hãng lữ hành.
Sản phẩm du lịch mới, các tour du lịch sông nước miệt vườn.
Gắn với tham quan di tích văn hóa lịch sử danh nhân và làng nghề.
Để đưa vào chương trình du lịch hàng năm của các doanh nghiệp.